Cây cói và nghề thủ công truyền thống ở Nga Sơn có bước phát triển nhảy vọt cả về diện tích, năng suất, sản lượng.
Trên địa bàn huyện xuất hiện rất nhiều mô hình tiên tiến xuất sắc trong thâm canh cây cói, chế biến các sản phẩm từ cói và kim ngạch xuất khẩu của huyện Nga Sơn luôn cao nhất tỉnh.
Huyện Nga Sơn, tỉnh Thanh Hóa là vùng đất nổi tiếng với nghề trồng cói, làm đồ cói, đặc biệt là chiếu cói.
Đã có từ lâu đời, nghề dệt cói ở Nga Sơn gắn liền với thiên nhiên bởi nguyên liệu làm nên những sản phẩm từ cói cũng giản dị như thiên nhiên ở vùng đồng bằng ven biển giàu truyền thống này.
Toàn huyện Nga Sơn có khoảng gần 700 ha đất trồng cói, phân bổ ở 8 xã, nhưng tập trung nhiều ở 6 xã vùng triều trồng.
Cây cõi được thu hoạch làm hai vụ với sản lượng từ 23.000 đến 24.000 tấn cói một năm.
Theo thống kê, sản lượng cói của Nga Sơn chiếm gần 30% tổng sản lượng trên cả nước.
Cói được trồng vào khoảng tháng 2, sau một năm người dân bắt đầu thu hoạch được.
Vòng đời thu hoạch của cói khoảng 7-8 năm là cỗi, người dân sẽ cải tạo đất và trồng mới.
So với trồng lúa thì cói có hiệu quả kinh tế hơn nhiều, nhưng công lao động và sự cực nhọc thì lại gấp nhiều lần.
Bởi thu hoạch cói trải qua nhiều công đoạn, từ cắt, chẻ cói, xe lõi và đặc biệt là phơi khô. Người dân nói là nghề bán nắng lấy tiền là thế.
Nó vất vả, nó phải nắng thì mới làm được, nhưng mà nắng thì làm vất vả lắm. Nhưng mà công thì nó bình thường, thấp lắm. Nếu như làm cói đây là vất vả so với làm lúa, nhưng mà nếu mà nói về thu nhập là nó có khả năng nó đắt hơn là lúa, nó có thu nhập hơn.
Nhưng mà vất vả lắm, không có máy móc gì hết, chỉ có làm bộ thôi.
Đất trồng cói là đất bị nhiễm mặn, không thể trồng được cây gì ngoài cói.
Để dân không bị đói bởi nghề cói, chính quyền xã đã thực hiện thí điểm đưa nước ngọt vào rửa ruộng trồng lúa, nhưng rồi bất thành.
Những năm trước đây đã có rất nhiều ruộng trồng cói bị bỏ.
Cói này thì nó bấp bênh lắm, thì nó có một thời gian thì có khoảng vài năm nó rẻ, còn vài năm, 3 năm về đây.
Hiện tại đến năm nay nữa thì giá cói nó bình ổn, thì cũng bà con làm thì thu nhập cũng tạm tạm được.
Còn nếu mà cách khoảng 3 năm về trước đây thì ruộng nương hầu như là cho không ngoài này.
Hiện tại giờ này thì bà con làm vất vả như thế này nhưng mà cũng có đồng công thì nó vất vả.
Chính quyền huyện Nga Sơn đã có một số biện pháp chính.
Ứng dụng khoa học công nghệ trong thâm canh cây trồng, chủ trương khuyến khích chuyển đổi và giảm bớt diện tích trồng cói.
Trong đó có chính sách hỗ trợ nông dân chuyển đổi sang đầu tư mô hình trang trại tập trung nuôi trồng thủy hải sản.
Đây cũng là phép thử với giá thu mua với các thương lái khi mà diện tích trồng cói đã được tinh gọn lại.
Đồng thời địa phương cũng đang nghiên cứu đưa.
Cơ giới hóa vào để trồng và thu hoạch cói để giảm công cho người trồng cói.
Nếu như bây giờ dùng bằng các phương pháp hiện tại là vẫn là thủ công.
Bà con nhân dân chăm bón và cắt cói bằng phương pháp thủ công và chè bằng thủ công, phơi thủ công.
Thì nó rất là mất nhiều cái lao động và trong đó cộng tính lại.
Trừ đi thì cái số mà doanh thu là rất thấp, do đó bà con tập trung chuyển sang làm các lĩnh vực khác.
Và cái việc này thì chúng tôi cũng đã đang có ý kiến đề xuất với huyện là cùng phải nghiên cứu và bàn.
Để đi thăm một số mô hình ở các nơi trên toàn quốc cũng đã có các mô hình để thay đổi.
Bằng cái làm cây cõi bằng cái phương pháp cơ giới hóa.
Mặc dù Nga Sơn là địa phương có nghề truyền thống về trồng và sản xuất các sản phẩm thủ công mỹ nghệ từ cói.
Nhưng hiện tại ở Nga Sơn, các cơ sở sản xuất sản phẩm chế biến từ cói còn quá ít.
Và mang tính tự phát nhỏ lẻ, manh mún.
Nếu nhìn ở góc độ kinh tế.
Việc trồng cói gắn với chế biến các sản phẩm thủ công mỹ nghệ từ cói vẫn mang lại hiệu quả cao hơn nhiều so với trồng lúa.
Nhưng khúc mắc là phải tìm được thị trường đầu ra cho sản phẩm.
Trước đây thì dân họ làm nhiều, nhưng mà làm sản phẩm nó bình thường.
Đây bây giờ như ở cái xã mình đây chúng tôi chỉ còn có một vài ba nhà nào. Nhưng làm cái hàng cái đầu ra đây nó không có hệ thống. Đây là cái mạnh ai nấy làm, như bọn mình đây là làm tự phát rồi.
Với thợ làm nghề phải làm kỳ công liên tục 10 tiếng đồng hồ thì mới ra được khoảng 1 đến 2 chiếc chiếu.
Tuy nhiên, thu nhập của người dệt chiếu lại không được đáng là bao.
Trong khi hiện nay với đa số các sản phẩm chăn ga gối nệm.
Cũng như là chiếu trúc hay là chiếu công nghiệp, chiếu nhựa.
Thì nghề làm cói lại càng trở nên khó khăn hơn để người dân trụ vững và phát triển được từ cây cói.
Trong vài năm trở lại đây, Nga Sơn đã có những cái giải pháp quy hoạch hiệu quả để đưa cây cõi.
Nghề cói trở thành một trong những động lực phát triển kinh tế tại địa phương.
Chủ động tháo gỡ khó khăn cho nghề trồng, chế biến các sản phẩm từ cói.
Huyện Nga Sơn đã phát động nhân dân các địa phương.
Ra quân hạ thấp mặt.
Ruộng, nạo vét hệ thống kênh mương, đầu tư xây dựng một số trạm bơm cục bộ.
Giải quyết nước tưới cho vùng cói.
Vài năm trở lại đây, huyện Nga Sơn dành vốn ngân sách hàng tỷ đồng hỗ trợ cải tạo đồng cói.
Chúng tôi cũng đã tham mưu cho ban nhân huyện.
Thứ nhất là về phải có cái biện pháp là cải tạo cái hệ thống thủy lợi nội đồng của các cái diện tích này.
Bởi vì cái sản xuất cói thì nó phải yêu cầu đảm bảo là phải đầy đủ nước tưới và kịp thời.
Cái thứ hai nữa là chúng tôi cũng đã phối hợp với các trung tâm nghiên cứu.
Ví dụ như Viện Bảo vệ thực vật hoặc là Học viện Nông nghiệp Việt Nam.
Để hoàn thiện cái quy trình kỹ thuật thâm canh cây cõi nhằm là đưa cái diện tích cõi cho thu hoạch hai vụ trên năm.
Từ đó thì vừa tạo ra cái giá trị thu nhập trên đơn vị diện tích và cũng là cái tạo cái nguồn nguyên liệu.
Để sản xuất một số các mặt hàng tiểu thủ công nghiệp trên địa bàn huyện.
Tạo công ăn việc làm cho lao động trên địa bàn cũng như là gìn giữ lại.
Một cái ngành nghề truyền thống. Cấp ủy Đảng đã quyết tâm đưa cây cói trở thành cây mang lại giá trị kinh tế cho người dân và địa phương.
Qua đó khẳng định vị trí, vai trò, tìm giải pháp phát triển vững chắc vùng nguyên liệu cói cùng nghề thủ công truyền thống.
Cây cói, nghề chế biến sản phẩm từ cói ở Nga Sơn cần sự hỗ trợ từ nhiều phía.
Nhất là thắt chặt mối liên hệ bốn nhà, mở rộng liên kết vùng để hội nhập.
Cây cõi gặp rất nhiều khó khăn về mặt tiêu thụ sản phẩm.
Thị trường thì tiêu thụ thì không ổn định, thì sức cạnh tranh của sản phẩm thì cũng hạn chế.
Trước những khó khăn như vậy, Ban Chấp hành Đảng bộ huyện Nga Sơn có ban hành nghị quyết 05.
Vì đẩy mạnh phát triển tiểu thủ công nghiệp và dịch vụ.
Và trong đó chúng tôi tập trung quan tâm mấy vấn đề.
Trước hết là chúng tôi đã chỉ đạo để rà soát lại toàn bộ quy hoạch.
Diện tích đất cói, giảm diện tích đất cói, giữ ổn định khoảng 850 hectare.
Để tập trung cho đầu tư thâm canh tăng năng suất, tăng chất lượng sản phẩm cây cõi.
Và một phần diện tích chuyển sang trồng lúa và nuôi trồng thủy sản có hiệu quả.
Vấn đề thứ hai là chúng tôi tập trung chỉ đạo phát triển các mặt hàng tiểu thủ công nghiệp.
Từ nguyên liệu cói như là chiếu cói Nga Sơn hay là quại lõi.
Rồi là các mặt hàng thủ công mỹ nghệ phục vụ xuất khẩu.
Có thể nói rằng là với cái tinh thần chỉ đạo như vậy.
Đến thời điểm này thì các mặt hàng tiểu thủ công nghiệp ở Nga Sơn được giữ vững và đang có bước phát triển.
Vụ cói này, gia đình ông Tự, bà Thủy rất phấn khởi.
Do đồng ruộng vừa được cải tạo, do đó 5 sào cói của gia đình ông đạt sản lượng rất tốt.
Tranh thủ những ngày nghỉ, các con của ông cũng ra đồng cói.
Thu hoạch cùng bố mẹ.
Thì tôi cũng vì từ cây cõi của nguồn gốc của cái quê hương của Nga Sơn này này.
Thì tôi cũng, gia đình tôi là 6 đứa con rồi là tôi cũng nuôi các cháu ăn đi học.
Cũng làm cây cói này 30 năm nay.
Mà nếu mà tính trong một sào cói này.
Thì nó dư hơn là cây lúa là đánh đổ 3 sào cho đến 4 sào lúa.
Nó cái công này thì nó công lao động, quê hương thì nó vất vả, mồ hôi thì nhễ nhã thôi mà.
Cái việc làm ấy thì.
Nó.
Nó có được tận dụng được cả cái công phụ của các cháu nó đi học về thì nó cũng phụ với bố với mẹ.
Mặc dù còn nhiều khó khăn cho nghề trồng cói ở nơi đây.
Nhưng đất không phụ lòng người, cây cói cũng vậy, bền bỉ, vươn lên.
Như chính những người nông dân ở vùng đất giàu truyền thống này.
Với quy hoạch hiệu quả, diện tích trồng cói.
Vụ hè thu này, nhiều gương mặt tươi vui trên cánh đồng cói.
Như ông Tự, ông Thành đã làm cho cánh đồng cói thêm xanh.
Thêm niềm tin của người dân vào cây cói, nghề cói nơi đây.
Có thân cói tươi, có màu xanh mướt, bóng mượt. Sau khi thu hoạch, sợi có màu trắng, đẹp, dai và bền.
Sản phẩm từ sợi cói bóng đẹp, sợi nhỏ và đều. Chiều dài cây cói trung bình đạt 1,65 mét.
Những tính chất chất lượng đặc thù của cói Nga Sơn có được là do điều kiện tự nhiên vùng đất này phù hợp cho cây cói sinh trưởng và phát triển.
Hiện tại, cây cói Nga Sơn đã được chứng nhận về chỉ dẫn địa lý.
Nắm bắt được lợi thế này đã có những mô hình đi đầu trong đầu tư chế biến sản xuất như cơ sở này. Từ nhỏ tôi đã gắn liền với đồng cói đó. Gia đình cũng trồng cói và lớn lên thì chuyển sang thương mại buôn bán chiếu cói, suốt chiếu cói chuyển ra Ninh Bình, Kim Sơn bán để chuyển đi.
Từ nhỏ gắn liền với cái nghề chiếu cói nên là dần dần thấy cái dệt thủ công thì nó kém hiệu quả, thì không đáp ứng được cái nhu cầu sử dụng trong nước, cái nguồn hàng nó không đủ.
Sau khi học xong ra trường thì tôi quyết định là mở nhà xưởng, đầu tư máy móc để dệt chiếu.
Gia đình chị Nguyễn Thu Huyền.
Cũng như nhiều người dân khác trong xã, gắn bó với nghề dệt chiếu cói từ lâu lắm rồi.
Nhưng những năm gần đây, các sản phẩm thủ công không thể cạnh tranh được với các sản phẩm từ máy móc công nghiệp.
Nhiều gia đình không còn mặn mà với công việc này nữa, vì vừa vất vả mà thù lao lại chẳng đáng là bao.
Trước thực trạng đó, năm 2014, chị Huyền bàn với gia đình và mạnh dạn dành hết phần vốn tích cóp bấy lâu.
Kết hợp với vay mượn thêm của bạn bè và người thân để mua máy dệt chiếu.
Thời gian đầu do chưa có kinh nghiệm sử dụng máy nên sản phẩm làm ra chưa đẹp.
Nhiều khi máy bị trục trặc, không biết sửa thế nào.
Nhưng với ý chí và lòng quyết tâm, vừa làm vừa rút kinh nghiệm.
Gia đình chị Huyền đã làm chủ được nghề dệt chiếu bằng máy như thế này.
Từ trước cái mà bảo là dự án làm cái.
Dựng nhà xưởng để mà dệt chiếu, dệt máy ấy.
Thì em thấy là cái nguồn nguyên liệu để mà dệt ấy thì nó cần rất là nhiều cơ.
Và nguyên liệu trồng thì nó dần dần nó hụt xuống ạ.
Thì bọn em cũng bảo là làm cái dự án là thầu lại các cái diện tích mà hoang hóa.
Bọn em quy hoạch lại rồi bọn em mua máy cắt cói về để mình cắt rồi mình sấy tự động.
Chứ không cần phải sử dụng nhiều lao động nữa.
Từ chỗ sản xuất các mặt hàng đơn giản.
Như chiếu, bao bì, thảm, đệm.
Đến nay, cơ sở này đã liên tục đổi mới mẫu mã theo đơn đặt hàng của khách.
Sản xuất ra nhiều mặt hàng có giá trị như với nhiều loại kích cỡ chiếu.
Theo như yêu cầu của khách đặt.
Với những hoa văn đẹp kết hợp hài hòa giữa truyền thống và hiện đại.
Dám nghĩ, dám làm, mạnh dạn đầu tư phát triển nghề truyền thống theo hướng cơ giới hóa.
Mỗi năm gia đình chị thu lãi hàng trăm triệu đồng.
Góp phần.
Xây dựng quê hương giàu đẹp từ cây cõi quê nhà.
Hình ảnh cây dừa đã tồn tại từ rất lâu trong văn học dân gian.
Trong thơ ca cũng như trong cuộc sống của con người.
Một phần từ những lợi ích lớn lao.
Mà nó đem lại.
Bạn có biết một quả dừa có thể tạo ra 360 sản phẩm khác nhau?
Người ta có thể tận dụng mọi thứ từ cây dừa.
Từ lớp ruột nước ngọt bùi mát lạnh.
Đến những tán lá xanh muốt.
Nguồn gốc của cây dừa đến giờ vẫn là một đề tài gây tranh cãi.
Cây dừa phổ biến khắp vùng nhiệt đới.
Quả của nó nhẹ và nổi trên mặt nước.
Và có lẽ đã được phát tán rộng khắp.
Nhờ các dòng hải lưu.
Quả thậm chí được thu nhặt trên biển tới tận Na Uy.
Cũng còn khả năng nảy mầm được.
Dưa phát triển tốt trên đất pha cát.
Và có khả năng chống chịu mặn tốt.
Cũng như nó ưa thích các nơi sinh sống có nhiều nắng.
Và lượng mưa bình thường từ 750 đến 2.000 mm hàng năm.
Điều này giúp nó trở thành loại cây định cư.
Bên các bờ biển nhiệt đới một cách tương đối dễ dàng.
Dừa cần độ ẩm cao.
Từ 70 đến 80% để có thể phát triển một cách tối ưu.
Điều này lý giải tại sao nó rất ít khi được tìm thấy.
Trong các khu vực có độ ẩm thấp, khu vực Địa Trung Hải.
Thậm chí cả khi khu vực này có nhiệt độ đủ cao.
Thực sự người ta có thể làm mọi thứ từ quả dừa.
Dừa không chỉ cho ta vị ngọt mát của nước uống tinh khiết.
Thơm ngon mà còn được chế tạo thành những món đồ thủ công.
Mỹ nghệ, đẹp mắt và tinh xảo.
Các sản phẩm thủ công mỹ nghệ làm từ nguyên liệu của cây dừa.
Như gỗ dừa, gáo dừa, trà, lá, sơ, vỏ.
Đã trở thành những sản phẩm có giá trị trên khắp thế giới.
Nghề thủ công mỹ nghệ dừa đã trở thành một nghề góp phần.
Tạo công ăn việc làm cho hàng nghìn người lao động.
Hiện nay các sản phẩm mỹ nghệ dừa đã được các nghệ nhân sáng tạo.
Trên gần 500 sản phẩm đa dạng.
Không chỉ quả dừa, cọng dừa, gỗ cây dừa được lấy từ thân của cây dừa.
Sau khi sống hơn 50 năm. Sau đó.

thủ công mỹ nghệ rất độc đáo

cho hàng nghìn người lao động

Sũa, mài bóng để tạo thành những sản.